Mỹ đã áp đặt vòng trừng phạt mới liên quan đến Nga nhằm vào 17 cá nhân và 71 thực thể của Nga và của cả Belarus.
Trong khi đó, cũng liên quan đến các lệnh trừng phạt nhằm vào Moscow, các đại sứ của Liên minh châu EU đã chấp thuận lần cuối cùng về vòng trừng phạt thứ 6 của khối này đối với Nga.
Bộ Tài chính Mỹ cho hay, trong số 17 cá nhân có ông Sergei Ruduzin, một người bạn thân của Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Cùng với người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova.
Trong khi đó, 71 thực thể của Nga và Belarus sẽ phải đối diện với các quy định hạn chế nghiêm ngặt liên quan đến các mặt hàng nhập khẩu vào Nga.
Bao gồm hàng hóa có xuất xứ từ Mỹ hoặc những sản phẩm nước ngoài có nguồn gốc từ một số thiết bị, công nghệ hoặc phần mềm của Mỹ.
Với gói trừng phạt thứ 6 của Liên minh châu Âu sẽ bao gồm lệnh cấm nhập khẩu dầu mỏ một phần và loại ngân hàng hàng đầu của Nga là SB Bank ra khỏi hệ thống thanh toán toàn cầu SWIFT.
Gói trừng phạt này có hiệu lực vào lúc 7 giờ ngày hôm nay theo giờ địa phương, tức là 14 giờ cùng ngày theo giờ Hà Nội, trừ khi một số quốc gia thành viên phản đối.
Việc áp dụng lệnh trừng phạt sẽ sớm diễn ra sau đó.
Phản ứng trước thông tin trên, Nga cảnh báo người tiêu dùng châu Âu sẽ là những người đầu tiên phải gánh chịu hậu quả sau khi EU áp đặt lệnh cấm vận một phần đối với dầu mỏ của Nga.